Nhận lời mời của Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen và Thủ tướng Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thonglun Sisulit.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị cấp cao chiến lược hợp tác kinh tế ba dòng sông.
Ayeyarwady Chao Phraya Mekong lần thứ 9, AMES 9, Hội nghị cấp cao hợp tác Campuchia, Lào, Myanmar, Việt Nam lần thứ 10.
Và Hội nghị cấp cao khu vực Tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ 11 được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Đây là hội nghị đầu tiên trong ba hội nghị cấp cao diễn ra trong sáng ngày hôm nay.
Phát biểu khai mạc hội nghị ACMECS 9, Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen cho biết.
Trong 2 năm trở lại đây, những sáng kiến bắt nguồn từ ACMECS đã thu hút được sự chú ý của thế giới nhờ vào các mục tiêu đầy tham vọng.
Cam kết vững vàng cũng như khả năng làm chủ của chúng ta đối với quá trình để cùng nhau tạo nên một cộng đồng ACMECS có tính kết nối hơn.
Tự cường hơn, có thể thích nghi.
Được tốt hơn với những thách thức mới nổi.
Thủ tướng Hun Sen cho biết đã hoàn tất điều khoản tham chiếu của Quỹ phát triển Ahmed.
Trong đó, Campuchia cam kết đóng góp 7 triệu đô la thành lập quỹ nhằm thúc đẩy triển khai các dự án phát triển trong khu vực.
Thúc đẩy phục hồi hậu COVID-19.
Thủ tướng đánh giá cao công tác chuẩn bị của Campuchia, bày tỏ tin tưởng hội nghị sẽ thành công tốt đẹp.
Mở ra một giai đoạn hợp tác mới giữa năm nước Mekong.
Trải qua 17 năm hình thành và phát triển, ACMECS đã khẳng định được bản sắc riêng và một cơ chế hợp tác quan trọng của tiểu vùng Mekong.
Kế hoạch tổng thể ACMECS 2019-2023 đang được triển khai hiệu quả trên ba trụ cột.
Kết nối toàn diện, hướng tới xây dựng nền kinh tế cạnh tranh, năng động và bền vững.
Tôi hoan nghênh những tiến triển trong hình thành Quỹ phát triển ACMECS như một cơ chế huy động.
Tài chính.

Triển khai các chương trình hợp tác.
Thành tựu đạt được là đáng ghi nhận.
Tuy nhiên, để chúng ta vững vàng vượt qua đại dịch Covid-19.
Từng bước phục hồi kinh tế và phát huy vị trí chiến lược.
Nối liền Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương, cũng như với các thị trường lớn ở châu Á.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đề xuất một số nội dung hợp tác nâng cao hiệu quả và vai trò của ACMECS.
Trong đó, năm nước Mekong cần thúc đẩy thương mại và giao thông thường dọc hành lang kinh tế Đông Tây.
Và hành lang kinh tế Việt Nam, sớm hoàn thành nâng cấp và xây dựng các tuyến đường còn thiếu.
Và đẩy nhanh kết nối hành lang với các trung tâm kinh tế.
Thực hiện nghiêm các thỏa thuận song phương, đa phương đã ký.
Tăng cường kết nối hạ tầng du lịch, dịch vụ công nghệ thông tin.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho giao thông, thương mại, đầu tư.
Xuyên biên giới, đặc biệt là dọc các tuyến hành lang kinh tế tiểu vùng.

Chủ yếu đặt ra là hỗ trợ các nước thành viên phát triển nông nghiệp thông minh.
Nâng cao năng suất phối hợp trong xây dựng thương hiệu cho vùng nông sản.
Xây dựng giải pháp sử dụng đất hợp lý trong bối cảnh biến đổi khí hậu.
Là đẩy mạnh hợp tác bảo vệ môi trường, quản lý bền vững tài nguyên thiên nhiên.
Ứng phó biến đổi khí hậu và thiên tai.
Phát huy vai trò của ACMECS trong phối hợp quan điểm và xây dựng tiếng nói chung của các nước Mekong.
Trong hợp tác với các đối tác, Thủ tướng cũng đánh giá cao nỗ lực của Thái Lan.
Trong việc xây dựng hệ thống đối tác phát triển của Hermes.
Nhân dịp này, Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam đối với hợp tác ACMECS.
Tin tưởng với quyết tâm và nỗ lực với các nước thành viên.
Hợp tác của năm nước sẽ ngày càng phát triển mạnh mẽ.